Đều có trách nhiệm và quyền lợi. Nhưng mà ở đây.
Nhiệm của các thành viên ở phía nào mà nếu thiếu.

Có thể là bắt đầu là từ lúc mà cậu ta cũng không có ý định là giết cô ấy đâu, nhưng mà chỉ muốn có một cái người phụ nữ, bóng hình người phụ nữ bên mình. Cái lời khai của cậu.
bởi vì từ trước đến nay mình cũng chưa đánh ai bao giờ
anh ơi anh xuống hộp gửi cho em về với ạ
Một cô rất là xa lạ như thế. Vì vậy.
một cơn gió khó chết không could
Cũng là người rất là.
Bởi vì là từ trước nay mình chưa đánh ai bao giờ.
Không được thỏa mãn, không được cởi mở, không được là được giải tỏa.
Và tạo nên một sự ẩn ức rất lớn trong tâm lý, sẽ đè nén vào tâm lý.
Cộng với những nhận thức không đúng đắn về pháp luật, về đạo đức, về lối sống.
Khi mà có môi trường thuận lợi, như trường hợp là một cô gái đến thuê nhà như vậy.
Thì tất cả những ẩn ức đó, những vết mòn tâm lý đã từng hằn lên trong tư duy, trong nhận thức, trong tình cảm của đối tượng.
Được kéo dài như vậy thì đến này nó bùng phát.
Cũng một phần là do bạn ngắn với cả muốn là kiểu luôn có một người con gái ở bên cạnh mình thì chỉ nghĩ là đánh ngất bạn ấy xong rồi đấy, tức là kiểu làm sao bạn ấy ngất để ban đầu.
Ừ.
tức là kiểu

Tôi nghĩ là hành động thì quá nhanh, quá nguy hiểm.
Nhưng mà Tú đã có cái sự chuẩn bị mặc dù là vô thức.
Tú đã có chuẩn bị từ trước.
Tức là chính vì những cái uẩn ức kéo dài theo ngày tháng và theo.
Nó không được giải tỏa.
Cho nên nó gần như là một sự chuẩn bị sẵn sàng rồi.
Thế nhưng mà đến khi mà xảy ra một cái điều kiện.
Có một cái điều kiện mới thì lập tức là Tú làm rất nhanh.
lớn nhất là
Lớn nhất ở đây mà chúng ta cần rút ra ngay tức là bài học về giáo dục gia đình.
Và làm lành mạnh xã hội.
Xã hội của chúng ta hiện nay có những cái biểu hiện suy thoái.
Không lành mạnh.
Cho nên chúng ta thấy là thanh niên không có lý tưởng.
Những người phụ nữ mà chúng ta đi trong trường hợp đi thuê nhà.
Thì cũng cần hết sức phải cẩn thận, cảnh giác.
Tránh đi một mình.
Nhất là môi trường lạ mới.
Cần phải tìm hiểu đối tượng, ngôi trường, điều kiện trước khi.
Chúng ta đến đó.
Và trong trường hợp đến chúng ta cũng phải có luôn luôn có ý thức cảnh giác.
Là có thể tìm cách để thoát hiểm.
Khi mà một mình chúng ta dấn thân vào những nơi.
Mà chúng ta chưa từng biết đến.
Để hạn chế những rủi ro có thể xảy ra đối với bản thân mình.
Rất nhiều thanh niên mất phương hướng và sống theo bản năng.
Thì cái này là cái mà những cái điều này là kể cả nhà trường, kể cả xã hội.
Và nhất là gia đình.
Là chúng ta phải chú trọng hơn rất nhiều những cái cảnh báo này.
Của các nhà nghiên cứu, của các nhà giáo dục từ rất lâu rồi.
Nhưng mà phần lớn các bậc cha mẹ vẫn rất là bận rộn.
Và sống cho riêng mình.
Cũng muốn là gặp người nhà lần cuối.
Trước khi bị bắt thì cũng.
Tức là lại đánh taxi ra chỗ rằng.
Quán hoa ngồi uống bia và gọi cho bố tôi.

Sau này con sẽ không làm.

một tuần nữa mấy người sẽ không đưa vào
Tôi lớn rồi.
Tội nặng lắm.
Cửa này.

chỉ để mọi người nói chuyện

con nhiệt nặng con nhảy